Đạo tại đại hội. Trong nhiệm kỳ 2015-2020, trên cơ sở kết quả các mặt công tác của hai đảng bộ trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 và trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 2.
Có thể khẳng định công tác đào tạo ở tất cả các bậc học, hệ học, các loại hình đào tạo đã đạt được chất lượng tốt.
Đội ngũ cán bộ giảng viên và công nhân viên của nhà trường đã luôn bảo đảm cả về chất và lượng.
Hoạt động đối ngoại và hợp tác quốc tế được tăng cường và có những bước phát triển mới.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng đã được Đảng bộ nhà trường.
Đặc biệt coi trọng, nhất là sau khi sáp nhập, đã nhanh chóng kiện toàn tổ chức, sắp xếp cán bộ theo mô hình mới.
Kiện toàn đội ngũ cấp ủy viên các cấp, đảm bảo tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với các mặt công tác.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành lưu ý trong nhiệm kỳ tới.
Mỗi đồng chí lãnh đạo, cán bộ, giảng viên, học viên của Đảng bộ trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Cần nhận thức được bối cảnh, yêu cầu nhiệm vụ, nêu cao tinh thần trách nhiệm để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Chú trọng đào tạo xây dựng đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục đủ về số lượng, có cơ cấu hợp lý, đạt chuẩn về chuyên môn.
Tiếp tục coi trọng công tác quản lý giáo dục học viên, giáo dục chính trị tư tưởng, hình thành cho học viên ý thức tổ chức kỷ luật.
Tác phong, sẵn sàng chiến đấu, có bản lĩnh chính trị vững vàng, có tinh thần phục vụ nhân dân, phụng sự Tổ quốc.
Đại hội đã bầu Ban Chấp hành Đảng bộ Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 nhiệm kỳ.
Bầu đoàn đại biểu đại diện cho Đảng bộ đi dự Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ.
Hôm qua 20 tháng 8, Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ nhất.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo tại đại hội.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng ủy Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 luôn quan tâm chỉ đạo việc nâng cao chất lượng đào tạo.
Thông qua đổi mới nội dung và phương pháp giảng dạy, nâng cao hiệu quả phong trào dạy giỏi.
Xác định là tiêu chí quan trọng để xét thi đua đối với giảng viên.
Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2 được sáp nhập từ 4 trường cao đẳng trung cấp Cảnh sát Nhân dân.
Đảng bộ đã nhanh chóng thống nhất kiện toàn, thành lập các đảng bộ, chi bộ cơ sở.
Ổn định về tổ chức cán bộ chiến sĩ và học viên hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị, công tác chuyên môn.
Kết quả nhiệm kỳ qua, nhà trường có 151 lượt tập thể, hơn 2.700 lượt cá nhân đạt các danh hiệu thi đua khen thưởng.
Gần 600 lượt tập thể cá nhân được khen thưởng huân chương, huy chương, bằng khen cấp bộ trở lên.
Đảng ủy nhà trường đã quan tâm thực hiện nghiêm túc hiệu quả về quy mô các loại hình đào tạo hệ học trong và ngoài trường.
Tỷ lệ học viên đỗ tốt nghiệp hàng năm đạt trên 99.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương những kết quả đạt được của Đảng bộ nhà trường trong nhiệm kỳ qua.
Nhà trường cần tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp đã đạt được để tiếp tục từng bước nâng cao chất lượng đào tạo.
Công tác nghiên cứu khoa học, hợp tác quốc tế và quản lý giáo dục học viên.
Đại hội đã bầu ra 20 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ Trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 2, nhiệm kỳ.
2020-2025. Sáng nay 21 tháng 8, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến kiểm tra.
Khảo sát tiến độ dự án công trình xây dựng cơ bản tại Bộ Công an phía Nam.
Đoàn công tác do Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn dẫn đầu đã đến kiểm tra công trình xây dựng tại số 258 Nguyễn Trãi.
Quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Đây là công trình trụ sở làm việc Bộ Công an phía Nam, dự kiến hoàn thành vào cuối tháng 8 năm nay.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch Covid-19 cùng với một số hạng mục cần điều chỉnh, công trình đang chậm tiến độ thi công.
Chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cho rằng ngoài yêu cầu về tiến độ để bố trí trụ sở làm việc.
Cho các cơ quan đơn vị thuộc Bộ Công an ở phía Nam, thì tòa nhà nằm ngay trung tâm thành phố là một phần bộ mặt đô thị.
Nên phải hoàn thành thời gian thi công trước ngày 30 tháng 11 năm hai.
Nhằm tăng cường thông tin đến với người dân về những quy định mới trong dự thảo luật cư trú sửa đổi.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Báo Công an Nhân dân tổ chức buổi giao lưu trực tuyến với chủ đề.
Quản lý dân cư bằng công nghệ 4.0, nhiều lợi ích với người dân và doanh nghiệp.
Tại buổi tọa đàm, nhiều ý kiến cho rằng luật cư trú sửa đổi lần này sẽ tạo ra cơ sở pháp lý để thay đổi toàn bộ phương thức.
Quản lý chứng minh thư, sổ hộ khẩu, đăng ký tạm trú.
Từ rất thủ công sang công nghệ.
Một trong những ý kiến nhiều độc giả quan tâm đó là quản lý cư trú từ sổ giấy sang phương thức quản lý hiện đại.
Bằng số định danh cá nhân trên nền tảng online.
Các đại biểu cho biết, hiện nay Bộ Công an sẽ thống nhất quản lý toàn quốc và cấp cho mỗi công dân Việt Nam không trùng lặp.
Cụ thể, theo Nghị định 137 ngày 31 tháng 12 năm 2015, mã số định danh là dãy số tự nhiên gồm 12 số.
Trong đó chứa đựng các thông tin về mã tỉnh, giới tính, năm sinh.
các đại biểu cho biết hiện nay bộ công an sẽ thống nhất quản lý toàn quốc và cấp cho mỗi công dân việt nam không trùng lập
các đại biểu cho biết hiện nay bộ công an sẽ thống nhất quản lý toàn quốc và cấp cho mỗi công dân việt nam không trùng lập